Còn tại tỉnh Hòa Bình, tổ công tác phương án 365 Công an tỉnh Hòa Bình về đấu tranh giải quyết tình hình phức tạp về tội phạm ma túy trên địa bàn huyện Mai Châu đã phá chuyên án bắt đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng là Khà A Giàng, trú tại huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình. Trước đó vào khoảng tháng 10 năm 2011, Giàng cùng với 4 người đều trú tại xã Hang Kia, huyện Mai Châu, vận chuyển ma túy đến khu vực thị trấn Mai Châu thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Riêng Khà A Giàng trốn thoát. Đến 7 giờ 15 phút ngày 1 tháng 7 năm 2015, tổ công tác tiến hành bắt giữ đối tượng. Khám xét nhanh trong người đối tượng, lực lượng công an phát hiện thu giữ một quả lựu đạn mỏ vịt còn nguyên chốt. Hiện vụ việc đang được công an tỉnh Hòa Bình điều tra mở rộng.